Sau hơn một năm phối hợp với Ngân hàng Việt Tin Banh thực hiện đề án xây dựng phần mềm quản lý đoàn viên công đoàn.
Chiều ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã nhận bàn giao phần mềm quản lý đoàn viên và ra mắt mẫu thẻ đoàn viên mới.
Sau khi phần mềm quản lý đoàn viên công đoàn đi vào hoạt động, mỗi đoàn viên công đoàn sẽ có một mã đoàn viên, công đoàn cơ sở và cấp trên cơ sở.
Sẽ căn cứ vào đó để quản lý thông tin đoàn viên cũng như việc đóng kinh phí công đoàn của từng đoàn viên.
Qua đó nhằm nâng cao ý thức cho đoàn viên cũng như tăng cường hiệu quả quản lý đoàn viên của các cấp công đoàn.
Lấy đó làm căn cứ để triển khai các hoạt động chăm lo và thực hiện các chính sách ưu đãi cho đoàn viên công đoàn.
Hiện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đang phối hợp với Vinaphone tích hợp mã VPON trên thẻ đoàn viên để thực hiện các chính sách ưu đãi cho đoàn viên công đoàn.
Bên cạnh đó, việc xây dựng ứng dụng đoàn viên công đoàn trên điện thoại thông minh dự kiến ra mắt vào dịp đại hội lần thứ 12.
Công đoàn Việt Nam sẽ tạo sự gần gũi chia sẻ giữa người lao động với cán bộ công đoàn.